Đánh giá về triển vọng kinh tế năm 2019, một báo cáo của trường Đại học Kinh tế Quốc dân cho rằng.
Trong năm 2019, Việt Nam có thể tận dụng được một số tác động tích cực từ diễn biến kinh tế thế giới.
Như chiến tranh thương mại Mỹ Trung có thể tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Có cơ hội thâm nhập sâu hơn vào thị trường Mỹ khi các sản phẩm từ Trung Quốc trở nên đắt đỏ hơn.
Hiệp định Thương mại Việt Nam EU, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Cũng sẽ tạo điều kiện mở rộng thị trường và tác động tích cực đến kim ngạch thương mại song phương và đa phương.
Đồng thời, dòng đầu tư quốc tế cũng có thể có sự chuyển dịch từ điểm đến là Trung Quốc.
Sang các quốc gia khác, tăng cơ hội cho Việt Nam thu hút đầu tư nước ngoài. Thưa quý vị.
Sau những kết quả kinh tế khá ấn tượng trong năm 2018, Việt Nam kỳ vọng sẽ tiếp đà.
để bứt phá trong năm hai nghìn mười tám
Mười chín, Chính phủ tiếp tục nhấn mạnh ưu tiên ổn định kinh tế vĩ mô.
Cải thiện môi trường kinh doanh và sức chống chịu của nền kinh tế.
Diễn biến tăng trưởng kinh tế và lạm phát tiếp tục được theo dõi sát.
Với thông điệp điều hành xuyên suốt trong quý I.
Tuy nhiên, nền kinh tế cũng nhận diện không ít khó khăn, thách thức.
Trong bối cảnh kinh tế quốc tế ngày càng bất định và dư địa cho chính sách kinh tế vĩ mô.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế còn không nhiều.
Kinh tế Việt Nam năm 2019 cũng sẽ đối diện với nhiều thách thức.
Thứ nhất là những tác động bất lợi từ kinh tế thế giới.
Do tính bất định và khó lường trong môi trường kinh tế thế giới.
Việt Nam sẽ chịu tác động lớn bởi những cú sốc từ bên ngoài.
Trong khi khả năng kháng chịu và thích ứng với những cú sốc từ bên ngoài chưa cao.
Tương đối tốt. Thế nhưng mà cái mà dễ tổn thương nhất của nền kinh tế Việt Nam là xuất khẩu của chúng ta dựa quá nhiều vào các công ty có vốn nước ngoài.
Và một cái điều mà tiến sĩ Nguyễn Thế Anh cũng đã nói, vấn đề nợ công.
Việt Nam của chúng ta mặc dầu là 61%, nhưng mà nếu mà chúng ta không đủ ngoại tệ.
Mà rất nhiều, một nửa nợ công của chúng ta là nợ nước ngoài bằng ngoại tệ.
Và chúng ta ảnh hưởng về xuất khẩu, chúng ta không có ngoại tệ.
Chúng ta có thể dễ dàng rơi vào tình trạng như của Hy Lạp trước đây 3-4 năm.
Chúng ta biết rằng hiện nay kinh tế Việt Nam thì được coi là cái nền kinh tế có độ mở lớn nhất.
Gần như lớn nhất thế giới.
Tổng cái giá trị xuất nhập khẩu của chúng ta thì bây giờ nó đã vượt trên GDP rồi, trên.
Trên lớn hơn cả GDP rồi.
Đúng không? Do vậy bất kể một cú sốc từ bên ngoài nào ấy thì nó sẽ tác động rất là.
Nhanh tới cái nền kinh tế của Việt Nam.
Cái khu vực mà ảnh hưởng nhanh nhất, sớm nhất thì đó là cái hệ thống tài chính.
Cái hệ thống tài chính và cụ thể hơn là cái khu vực ngân hàng, khu vực ngân hàng.
Do vậy thì cái vấn đề lành mạnh hóa ngoài cái hệ thống ngân hàng rất là cần thiết.
Khi gặp khó khăn trong việc xuất khẩu hàng hóa sang Mỹ.
Hàng hóa Trung Quốc sẽ tìm đến các thị trường khác, gia tăng sức ép cạnh tranh với hàng hóa Việt Nam.
Quá trình điều chỉnh lại chính sách tiền tệ của Mỹ và EU trong thời gian tới.
Kéo theo sự mất giá của các đồng tiền và giá cả gia tăng ở hầu hết các nước đang phát triển.
Cùng với sự bất ổn của giá dầu thế giới cũng sẽ tạo áp lực lên ngân hàng nhà nước.
Trong việc kiểm soát lạm phát, ổn định lãi suất và giá trị Việt Nam đồng.
Trong bối cảnh dư địa chính sách tiền tệ đã bị thu hẹp.
Thách thức thứ hai là rào cản thể chế kinh tế và môi trường kinh doanh.
Kết quả cải thiện môi trường kinh doanh đang chững lại.
Thực tế, kết quả sản xuất cũng như các cơ hội sản xuất của các doanh nghiệp.
Đặc biệt ở khu vực tư nhân còn rất yếu, các rào cản phát triển còn nhiều.
có dấu hiệu bị chứng lại
Cải thiện về môi trường kinh doanh thì có dấu hiệu bị chững lại, cho nên là cộng đồng doanh nghiệp đang rất mong là chính phủ cũng có những bước đi quyết liệt hơn nữa.
Cải cách về thực chất hơn nữa để tháo gỡ những cái rào cản.
Một thách thức đáng kể nữa là dư địa tác động của các chính sách tiếp tục bị thu hẹp.
Việc gia tăng cung tiền và tín dụng phục vụ tăng trưởng có thể gây áp lực đến rủi ro lạm phát.
Thực trạng tăng trưởng tín dụng và phương tiện thanh toán bị thu hẹp như năm hai nghìn.
Những quy định an toàn hệ thống.
Mới được áp dụng, đầu tư công suy giảm từ năm 2018.
Cộng thêm những rào cản đối với sự phát triển của khu vực tư nhân còn chưa được giải quyết triệt để.
Sẽ là những lực cản đến tăng trưởng năm 2020.
Khi mà lạm phát trong nền kinh tế tăng lên ấy, thì cái lãi suất ít nhất là không giảm được.
ít nhất là không giảm được
Mà ở Việt Nam ấy thì cái mặt bằng lãi suất hiện nay nó là dạng cao trên thế giới rồi.
Nó sẽ đánh vào cái sức chịu đựng của doanh nghiệp rất là lớn.
Do vậy nó sẽ làm giảm cái.
Tín dụng sản xuất dành cho sản xuất.
Cái đấy là chắc chắn nó giảm cái lợi nhuận của doanh nghiệp rất là nhiều.
Và doanh nghiệp Việt Nam thì có một đặc điểm là dựa vào cái nguồn vốn vay ngân hàng rất là nhiều.
Do vậy khi lãi suất tăng thì cái chi phí sản xuất tăng rất cao.
Do vậy thì nó ảnh hưởng, nếu mà lạm phát nó tăng lên thì nó ảnh hưởng đến cái tăng trưởng nền kinh tế rất là nhiều.
Các ngân hàng được giao những cái chỉ tiêu tín dụng tương đối là thấp so với những năm trước.
Cho toàn ngành ngân hàng thì tăng trưởng tín dụng ở mức 14%.
Rồi cho mỗi ngân hàng thì mỗi ngân hàng được ngân hàng nhà nước giao một cái chỉ tiêu riêng.
Và có những ngân hàng cái chỉ tiêu rất thấp, thậm chí đến 10% thôi.
Thế thì với cái việc mà siết lại tín dụng như thế thì nó sẽ ảnh hưởng tới tình hình sức khỏe của các doanh nghiệp.
Tại vì các doanh nghiệp là những, đặc biệt là những doanh nghiệp vừa và nhỏ là những doanh nghiệp rất cần vốn để mà hoạt động.
Tôi nghĩ rằng năm nay là cái năm mà các doanh nghiệp sẽ khó khăn hơn trong cái vấn đề tiếp cận vốn.
Đặc biệt là.
Có những cái thị trường như là thị trường bất động sản, tôi nghĩ rằng sẽ bị tác động bởi cái việc bởi chính sách tín dụng đang bị thắt chặt.
Về lạm phát, các chuyên gia cho rằng lạm phát năm 2019 có thể sẽ cao hơn năm 2018.
Sản lượng hiện đang ở mức cao hơn sản lượng tiềm năng.
Nên việc cố gắng duy trì mức tăng trưởng cao trong năm 2019 có thể gây thêm sức ép đến lạm phát.
Và cái điều chỉnh điều hành giá vừa rồi theo tôi thì.
Mặc dù là kìm hãm lâu và không thể tránh được.
Thế nhưng mà cái việc điều chỉnh cùng một lúc một loạt các cái vấn đề liên quan đến giá năng lượng ấy thì tôi nghĩ là nó hơi dồn dập, hơi dồn dập.
Tất cả nó dồn vào quý 1, đúng không?
Do vậy thì tôi dự báo rằng cái lạm phát quý 2 nó sẽ tăng rất là khá, tăng tương đối là khá.
Từ thuế bảo vệ môi trường tới giá điện, rồi giá xăng dầu, rồi sắp tới này còn giá y tế.
Thâm hụt ngân sách thì nằm trong chỉ tiêu cho phép, nhưng mà so với các nước trong khu vực thì thâm hụt ngân sách và nợ công của Việt Nam vẫn ở mức cao.
xin chào và hẹn gặp lại
Tổng cục Thống kê cũng dự báo nền kinh tế nước ta vẫn còn không ít khó khăn như tiếp tục đối mặt với những thách thức, giải ngân vốn đầu tư công đạt thấp, công nghiệp chế biến chế tạo khó duy trì cùng kỳ năm trước, thời tiết hạn hán, dịch bệnh, cùng với đó là tăng trưởng chậm lại của một số ngành xuất khẩu chủ lực, kim ngạch xuất khẩu nhiều.
Bên cạnh đó, xăng dầu thế giới biến động, xu hướng lãi suất biến động khó lường trên thị trường tài chính, tiền tệ quốc tế cũng tác động đến tăng trưởng tín dụng, tâm lý và kỳ vọng thị trường.

Thấp để giảm dần nợ và duy trì trách nhiệm trả nợ liên đới, bảo lãnh. Thứ hai, xây dựng hệ thống thuế vì tăng trưởng.

Đánh vào thương mại, thu nhập sang các hình thức gián tiếp, ít gây nhiễu loạn hơn. Thứ ba, tập trung vào các.
Cải cách chi ngân sách theo chiều sâu nhằm đảm.

Những cải cách mà chính phủ đã đề ra trong thời gian qua.
Rất có ý nghĩa và cần phải tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa.
Các ưu tiên chính sách cũng cần phải nhấn mạnh vào ổn định kinh tế vĩ mô.
Để làm nền cho cải cách.
Cách làm bài bản nhất quán sẽ là yếu tố quan trọng nhất.
Để tăng trưởng ổn định.
Giữa bối cảnh kinh tế thế giới còn nhiều bất định.
Việt Nam cũng cần phải tiếp tục xây dựng những kịch bản mới.
Nhằm ứng phó với những diễn biến thay đổi mới.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới.
Vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.